Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cũng vừa có quyết định số 1470 về việc thăm dò khai quật khảo cổ di chỉ gần 3.000 tuổi ở xã Kim Trung, huyện Hoài Đức, Hà Nội.
Quyết định số 1470 cho phép Ban Quản lý Danh thắng Hà Nội phối hợp với Viện Khảo cổ học khai quật khu di chỉ vườn chuối tại ba khu vực.
Gò Vườn Chuối, Gò Mã Phượng, Gò Dền Rắn thuộc xã Kim Trung, huyện Hoài Đức.
Theo đó, các nhà chuyên môn thăm dò khai quật từ ngày 25 tháng 4 đến ngày 30 tháng 11 năm 2019, diện tích 500 m2, trong đó thăm dò 300 m2, còn lại là diện tích khai quật.
Trong thời gian thăm dò, khai quật, các cơ quan chức năng được cấp giấy phép cần chú ý bảo vệ địa tầng của di tích, có trách nhiệm tuyên truyền cho nhân dân về việc bảo vệ di sản văn hóa.
Chỉ công bố kết luận chính thức khi có thỏa thuận với cơ quan chủ quản và Cục Di sản Văn hóa. Hiện vật thu được sẽ do Bảo tàng Hà Nội.